Để chia sẻ khó khăn với người dân do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Thì mới đây, Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài miễn giảm tối thiểu là từ 50 đến 75% phí giao dịch trên máy.
Máy post và chuyển tiền liên ngân hàng 24 trên 7 cho khách hàng.
Thời gian áp dụng từ ngày 1 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Và nội dung này cũng thay cho lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Với khách hàng cá nhân, hiện nay Vietcombank giảm đến 80% phí chuyển tiền trong cùng hệ thống.
Xuống còn 1.000 đồng một giao dịch, giảm 25% phí chuyển tiền ngoài hệ thống xuống còn 4.000 đến 6.000 đồng một giao dịch.
Trên cả ngân hàng điện tử và ATM, đồng thời giảm 17% phí rút tiền mặt tại ATM ngoài hệ thống xuống còn 2.500 đồng một giao dịch.
Ngoài ngân hàng này thì nhiều ngân hàng khác cũng đã thực hiện miễn phí chuyển khoản cho khách hàng thực hiện giao dịch trực tuyến.
Đây là tin vui cho người dân trên cả nước.
Trong thời điểm khó khăn của dịch bệnh COVID-19. Chính sách này của nhà nước trong cái thời kỳ, trong cái thời gian này thì là rất là giúp cho người dân được rất là nhiều những cái tiện ích.
Được cái chi phí mà tiết kiệm cho người dân rất là nhiều. Với dịch bệnh phức tạp như hiện nay thì việc mua bán online hay sử dụng các dịch vụ của ngân hàng để thanh toán đã tăng rất cao.
Khoảng gần 70% là các giao dịch trực tuyến.
Chính vì thế, việc giảm các loại phí dịch vụ của ngân hàng vào thời điểm này rất kịp thời.

Chuyển khoản liên ngân hàng 24/7 so với mức phí đang áp dụng.
Đây là lần giảm phí thứ hai trong năm nay của các ngân hàng.
Để tiếp tục miễn giảm phí dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt cho khách hàng và người dân.
Rõ ràng trong bối cảnh hiện nay, cái việc miễn giảm phí như vậy nó có hai mục đích chính.
Một là để đồng hành giảm bớt đi khó khăn thách thức.
Đối với doanh nghiệp và người dân chịu tác động bởi dịch Covid.
Thứ hai là nó cũng để khuyến khích phát triển thanh toán không tiền mặt.
Giao dịch điện tử là một cái chính sách mà chính phủ đang quyết tâm chỉ đạo thực hiện trong vài năm gần đây.
Được biết, khi dịch bệnh bùng phát, các ngân hàng cũng đã thực hiện 3 lần giảm phí dịch vụ.
Với tổng số tiền lên đến 530 tỷ đồng.
Và năm 2021, các ngân hàng cũng vẫn tiếp tục sát cánh cùng người dân.
Để vượt qua giai đoạn khó khăn.
Thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.